Tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự đối với hai đối tượng.
Trương Công Tấn, 28 tuổi và Tống Thị Hồng Hạnh, 25 tuổi, cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo nội dung vụ án, năm 2017, Tấn và Hạnh đã đặt làm giả ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và 6 con dấu giả của văn phòng công chứng Tây Nguyên.
Sau đó, hai bị cáo đã đưa ba giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên cùng các hợp đồng sang nhượng tự soạn thảo.
Có đóng dấu giả của văn phòng công chứng Tây Nguyên đi lừa vay mượn chiếm đoạt của bà Khoa Thị Thanh Xuân.
Trú tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tổng số tiền 750 triệu đồng.
Trong đó Tấn chiếm đoạt hơn 697 triệu đồng, Hạnh chiếm đoạt hơn 52 triệu đồng.
Ngày 22 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt Trương Công Tấn 18 năm tù giam, Tống Thị Hồng Hạnh 15 năm 6 tháng tù giam.
Cùng với hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Sau đó cả hai đã làm đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tuy nhiên, tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét các tình tiết, diễn biến có trong hồ sơ vụ án.
Và lời khai của hai bị cáo, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm.